Phòng Cảnh sát Đường thủy Công an tỉnh An Giang vừa bắt quả tang hai phương tiện khai thác cát trái phép trên sông Hậu.
Hai phương tiện này đều có trọng tải 40 tấn 130 CV do Lê Văn Hữu sinh năm 1984 và Trần Văn Hiện sinh năm 1986.
Cùng chú tại An Giang điều khiển, đang vận hành máy bơm hút cát từ lòng sông Hậu.
Tại thời điểm kiểm tra, Hữu và Hiện không xuất trình được giấy phép khai thác khoáng sản của cơ quan nhà nước có thẩm quyền về tài nguyên.
Không có giấy chứng nhận khả năng chuyên môn thuyền trưởng, máy trưởng và tự ý hoán cải phương tiện.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra, xác minh làm rõ và xử lý theo quy định của pháp luật.